Mới đây tại đường Đại Huề, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với Công an huyện Tràng Định bắt đối tượng Đinh Thái Úy, sinh năm 1972, trú tại đường Hoàng Văn Thụ, thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, theo quyết định truy nã số 17 ngày 16 tháng 11 năm 2013 của Công an tỉnh Nam Định.
Úy là đối tượng liên quan đến một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy đã bị công an tỉnh Nam Định phát hiện bắt giữ.
Sau khi đường dây bị phát hiện, Úy đã bỏ trốn về nhà ở thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, sau đó lên thành phố Lạng Sơn làm thợ xây cho đến khi bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Vào sáng ngày hôm qua, ngày 25 tháng 8, Công an thành phố Hà Tĩnh đã bắt giữ đối tượng Lưu Thiếu Cường sinh năm 1972 ở Vĩnh Phúc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thu giữ 14 điện thoại iPhone không có nguồn gốc xuất xứ, nhiều thẻ cào điện thoại, 8 triệu đồng tiền mặt.
Và một số tăng vật liên quan đến vụ án.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 14 điện thoại hiệu iPhone không có nguồn gốc xuất xứ, 8 triệu đồng tiền mặt, một xe máy và một số lượng lớn thẻ cào điện thoại có mệnh giá từ 20.000 đồng đến 500.000 và nhiều tăng vật liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận để thực hiện chót lọt hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình, Lưu Thiếu Cường thường thường dùng xe máy đi lang thang dọc các trục đường trên phường, thấy các cửa hàng bán tạp hóa có thẻ cào điện thoại, đối tượng liền tiếp cận vào giả vờ hỏi mua thẻ cào.
Khi chủ cửa hàng gom đủ số thẻ cào theo yêu cầu thì đối tượng cầm hết thẻ và lấy lý do thiếu tiền, xin để lại chiếc iPhone thế chấp để quay về lấy tiền trả nốt, nhưng sau đó đã bỏ trốn.
Bằng phương thức thủ đoạn đó, từ đầu tháng 6 năm 2015 đến nay, đối tượng Lưu Thiếu Cường đã thực hiện chót lọt 8 vụ lừa đảo, chiếm đoạt số tiền gần 40 triệu đồng qua thẻ cào.
Hiện công an phường Trần Phú đã thu giữ toàn bộ tăng vật, tiếp tục điều tra mở rộng hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Minh Vân và Nguyễn Minh Cảnh cùng trú tại phường Long Hưng, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản do phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào lúc 1 giờ 45 phút sáng ngày 13 tháng 8 đã đột nhập vào nhà của người dân trên địa bàn, trộm được 11 triệu đồng tiền mặt.
Và bốn điện thoại di động các loại, một nhẫn kim cương, một chiếc lắc tay vàng 18 carat, trọng lượng 3,5 chỉ, tổng trị giá khoảng 63 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng đã mang tài sản đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Được biết Vân và Cảnh là anh em ruột và đều nghiện ma túy, từng có tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, tỉnh Hậu Giang có 74 đơn vị hành chính cấp xã, trong đó có 19 xã được xác định là trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, đặc biệt là ở khu vực nông thôn.
Chính vì vậy, để làm tốt công tác an ninh trật tự, Công an tỉnh Hậu Giang đã xác định vai trò quan trọng của quần chúng nhân dân trong việc phối hợp đấu tranh phòng ngừa, tố giác các loại tội phạm.
Qua đó đã xuất hiện ngày càng nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo, góp phần cùng lực lượng công an răn đe tội phạm, giữ gìn sự bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Đây là buổi sinh hoạt định kỳ của đội dân phòng phòng chống tội phạm ấp Phú Xuân, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Với 10 thành viên là cựu chiến binh trên địa bàn, hàng đêm các thành viên phối hợp với công an thị trấn tuần tra dọc theo các tuyến đường với chiều dài 20 cây số.
Nơi mà nhiều năm trước đây, tình hình an ninh trật tự còn diễn ra khá phức tạp. Vì cái tuyến ở đây là giáp là Sóc Trăng, Cần Thơ và Vĩnh Long, cho nên nhiều vụ cướp giật nổ lên làm cho bà con người ta bức xúc rất nhiều. Thì thấy được tình hình vậy, anh em tụi tôi là cựu chiến binh đó, tham gia vào đội dân phòng để có cái cơ hội đóng góp công sức nhỏ của mình cho xã hội.
Không công cụ hỗ trợ, không lương, kinh phí hoạt động hạn hẹp.
Nhưng 7 năm qua, đội dân phòng này vẫn duy trì hoạt động cùng với công an địa phương, triệt phá hơn 26 vụ trộm xảy ra trên địa bàn.
Tất cả đều xuất phát từ sự tự nguyện.
Bất kỳ ai, từ cán bộ hay người dân bình thường, phải làm thuê để kiếm sống với một tinh thần tận tụy, gắn bó và trách nhiệm trong công việc.
Với phong trào toàn dân tham gia bảo vệ Tổ quốc, nhiều mô hình đã được triển khai nhân rộng.
Trong đó, người dân tự nguyện đóng góp sức người, sức của thực hiện mô hình cổng rào an ninh trật tự, đội xe ôm xung kích, tổ nhân dân tự quản.
Góp phần đưa phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày thêm lan tỏa và đến gần hơn với cuộc sống của người dân.
Sau 10 năm phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, đến nay toàn tỉnh có 80 mô hình hoạt động hiệu quả.
Tại tất cả 74 xã, phường, thị trấn với trên 95.000 người tham gia, cung cấp cho lực lượng công an hơn 700 tin có giá trị trong công tác phòng chống tội phạm, bài trừ tệ nạn xã hội.
Có thể thấy rằng qua kết quả xây dựng mô hình tự quản về an ninh trật tự đã khẳng định về tính khoa học và thực tiễn của một biện pháp công tác quan trọng.
Đó là công tác tuyên truyền vận động quần chúng, tạo bước đột phá trong thực hiện.
Có hiệu quả. Các cái mô hình cũng đã góp phần rất lớn làm giảm về cái tội phạm, ổn định được tình hình an ninh trật tự trên địa bàn trong những năm vừa qua.
Từ các mô hình hay, cách làm sáng tạo của người dân tham gia tố giác và truy bắt tội phạm trên địa bàn tỉnh Hậu Giang cho thấy.
Việc triển khai nhân rộng trên khắp các địa bàn là điều hết sức cần thiết.
Chính điều này đã và đang hỗ trợ đắc lực cho lực lượng công an trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vào ngày hôm qua 25 tháng 8.
cơ quan cảnh sát điều tra công an hà nội
Huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Bình.
Sinh năm 1982, trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 10 năm 2013, Lê Văn Bình đến làm thuê tại xã Nâm Giang, huyện Đắk Song.
Quá trình làm thuê từ tháng 10 năm 2013 đến cuối năm 2015.
Bình đã phát dọn mảnh đất rừng 0,7 hectare rừng thuộc tiểu khu 165.
Lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thuận Tân quản lý.
Sau quá trình điều tra, đến tháng 7 năm 2015, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song.
Đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Văn Bình để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.
Thưa quý vị, trong khi hàng trăm hecta rừng ở huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi nhường cho các công trình thủy điện.
Thì số diện tích rừng phòng hộ còn lại ở Sơn Tây đóng vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong việc chắn lũ giữ nước cho các huyện vùng hạ lưu.
Nhưng trong thời gian qua, diện tích rừng phòng hộ ngày càng mất dần do tình trạng đua nhau chặt phá rừng phòng hộ lấy gỗ chiếm đất.
Ghi nhận của phóng viên ANTV tại Quảng Ngãi.
Công an huyện Sơn Tây vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối tượng Đinh Văn Buồn, 30 tuổi.
Ở xã Sơn Lập, huyện Sơn Tây, cùng đồng bọn về hành vi hủy hoại phá rừng tại núi Azin.
Tiểu khu 182 thuộc thôn Tà Ngàm, xã Sơn Lập, huyện Sơn Tây.
Trước đó, Đinh Văn Buồn cùng 10 đối tượng đều ở xã Sơn Lập sử dụng cưa máy cùng nhiều phương tiện khác.
Lên khu vực núi Azin thuộc rừng phòng hộ Thạch Nham, phát quang đường cho xe ô tô vào.
Số lâm tặc trên dùng cưa máy cưa hạ những cây gỗ to.
Diện tích rừng bị chặt phá trên 1.000 m hai rừng.
Trước đó năm 2014, Đinh Văn Buồn đã bị Ủy ban nhân dân xã Sơn Lập xử phạt hành chính.
Vì có hành vi chặt phá rừng phòng hộ trái phép.
Theo Công an huyện Sơn Tây cho biết, hiện Công an huyện đang điều tra, xác minh 10 vụ phá rừng phòng hộ.
Tại các xã Sơn Dung, Sơn Lập, Sơn Tinh với diện tích rừng bị phá trên 20 hectare. Mấy cái này cái hồ.
Có vụ rừng bị phá.

Tuy nhiên, không hiểu vì sao lực lượng quản lý rừng kiểm lâm, ban quản lý rừng Thạch Nham vẫn không có biện pháp ngăn chặn.
Nguyên nhân việc phá rừng này là do là trong thời gian qua thực hiện dự án thủy điện Đắc Rinh và một số dự án thủy điện khác.
Trên địa bàn huyện thì việc thu hồi đất của dân, do đó là người dân là không có đất canh tác.
Dẫn đến việc là lên rừng phá rừng làm nương rẫy thứ nhất.
Thứ hai nữa là do là cái việc ý thức về.
Chấp hành pháp luật của người dân còn thiếu hiểu biết, còn hạn chế.
Do vậy là không nghĩ cái việc mình lên phá rừng làm nương rẫy là sơ trái vi phạm.
Do đó là đối tượng ngang nhiên lên chặt phá rừng để làm nương rẫy.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng huyện Sơn Tây và tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương vào cuộc, tăng cường kiểm tra.
Phát hiện và xử lý kịp thời các đối tượng chặt phá rừng trái phép, rừng phòng hộ.
Mặt khác cần rà soát, đánh giá lại hiệu quả sử dụng đất rừng.
Trên cơ sở đó quy hoạch.
Cân đối diện tích đất rừng và bàn giao bớt cho người dân quản lý, sử dụng theo quy định của pháp luật.
Việc làm này không chỉ giúp người dân địa phương ổn định cuộc sống, tăng thu nhập.
Mà còn góp phần làm cho công tác trồng, quản lý, bảo vệ rừng hiệu quả hơn.
Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông vừa ra quyết định xử phạt 6 doanh nghiệp.
Với tổng số tiền phạt là 535 triệu đồng do những sai phạm trong việc gửi và phát tán tin nhắn rác.
Tin nhắn liên quan đến lô đề cờ bạc, cung cấp dịch vụ nội dung số sai quy định.
Trong đó có 3 doanh nghiệp là công ty trách nhiệm hiệu hạn truyền thông Bibo.
Công ty cổ phần Viễn thông và Giải trí số Việt Nam, Công ty cổ phần Công nghệ Dịch vụ Net Việt.
Bị xử phạt cùng mức 120 triệu đồng với ba hành vi sai phạm tương tự nhau là hành vi gửi và phát tán tin nhắn rác.
Không cung cấp hoặc cung cấp không đầy đủ thông tin về giá, giá cước, cách thức hủy dịch vụ nội dung qua tin nhắn.
Hành vi cung cấp, trao đổi, truyền đưa, lưu trữ, sử dụng thông tin dịch vụ có nội dung cờ bạc lô đề hoặc phục vụ chơi cờ bạc lô đề.
Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông cũng xử phạt hai doanh nghiệp, đó là công ty cổ phần Net và công ty cổ phần truyền thông HRT Việt Nam.
Mỗi doanh nghiệp này bị xử phạt 45 triệu đồng về hành vi gửi và phát tán tin nhắn rác.
Công ty cổ phần đầu tư An Hưng Phát bị xử phạt về hai hành vi gửi và phát tán tin nhắn rác với mức phạt 45 triệu đồng.
Hành vi cung cấp, trao đổi, truyền đưa, lưu trữ, sử dụng thông tin dịch vụ có nội dung cờ bạc lô đề hoặc phục vụ chơi lô đề cờ bạc bị phạt 40 triệu đồng.
Tổng số tiền phạt mà công ty này phải nộp là 85 triệu đồng.
Các đối tượng thường răng ra một cái bẫy khiến nạn nhân tin rằng mình đã trúng giải thưởng thực sự.
Sau đó chúng yêu cầu nạn nhân gửi tiền cho chúng để làm thủ tục nhận giải.
Điều đặc biệt là tiền được chuyển bằng cách gửi các mã số thẻ cào điện thoại của các nhà mạng cho chúng.
Sau đó cũng chỉ bằng một vài thao tác trên mạng, các đối tượng lừa đảo đã răng chuyển đổi các thẻ cào điện thoại này thành tiền thật với tỷ lệ đổi nhất định để chi tiêu.
Vậy cách thức này như thế nào, tiềm ẩn những nguy cơ gì? Câu trả lời sẽ có trong phóng sự sau của chúng tôi.
Lê Chí Thiện và Văn Phúc Hoàng cùng trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã giăng bẫy với thủ đoạn gửi tin nhắn.
Trúng thưởng qua mạng xã hội Facebook. Nạn nhân là chị Phan Thị Thư, trú tại huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Sau khi tin rằng mình là người trúng giải, chị Thư đã chuyển số tiền 6 triệu 800 nghìn đồng bằng thẻ nạp điện thoại Viettel cho hai đối tượng.
Để rút được số tiền này, các đối tượng đã thông qua một website trung gian, nạp mã số thẻ điện thoại vào, rồi sau đó mới rút tiền mặt ra để tiêu xài.
Tiền thẻ cào người ta ấy cho mình thì mình nạp vào trong cái tài khoản ghét.
Rồi sau đó mình chuyển về cho.
Cái người đại lý thu mua thì người ta thu lại của mình 100.000 thì mình được 80.000 tiền mặt.
Chỉ cần dùng thanh công cụ tìm kiếm Google, tìm cụm từ đổi thẻ cào ra tiền thật, rất nhiều website cung cấp dịch vụ này được hiển thị.
Cách thức đăng ký để thực hiện giao dịch cũng rất nhanh, chỉ cần một địa chỉ email hoặc một số điện thoại bất kỳ là có thể tiến hành giao dịch.
Đặc biệt trên các trang này đều ghi rõ tỷ lệ đổi tiền đối với từng nhà mạng cụ thể.
Hà Nội được thiết kế trưng bày theo xu hướng bảo tàng hiện đại trên thế giới. Tuy nhiên, giữa kịch bản nội dung trưng bày và thực tế lại không khớp nhau.
Sự mở rộng địa giới hành chính của Hà Nội sau khi dự án được phê duyệt cũng khiến cho công tác thuyết minh nội dung trưng bày phải điều chỉnh bổ sung.
Thiếu hiện vật độc đáo có giá trị thẩm mỹ, giá trị lịch sử văn hóa cao, đó cũng là một trong những nguyên nhân khiến khách tham quan không mặn mà với bảo tàng.
Trước những câu hỏi của phóng viên về giải pháp khắc phục sự lãng phí này, Giám đốc Bảo tàng Hà Nội cho biết đơn vị sẽ tiếp tục sưu tầm bổ sung cho những khoảng không gian còn chưa có hiện vật trưng bày.
Thực hiện video, mô hình âm thanh, hiệu ứng ánh sáng trong trưng bày, xây dựng và đưa vào hoạt động các khu trưng bày đã thi công xong để tránh tình trạng lãng phí công trình văn hóa được đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Chương trình tiếp tục với phần tin quốc tế. Sau khi càn quét miền Bắc Philippines, siêu bão Goni đã đổ Lào Cai.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố Hà Nội, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, nơi tuyến đường đi qua, vận động người dân sống cạnh đường cao tốc.
Chấp hành quy định về an toàn giao thông, không lấn chiếm hành lang, phá hàng rào, không mở quán bán hàng cũng như đi bộ, đi xe máy vào đường cao tốc gây mất an ninh trật tự, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
bộ giao thông vận tải đề nghị ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố hà nội vĩnh phúc phú thọ yên bái lào cai nơi tuyến đường cao tốc phá hàng trào không mở quán hàng không mở quán hàng cũng như đi bộ đi xe máy vào đường cao tốc tìm ẩn nguy cơ mất an ninh trực tự tìm ẩn nguy cơ mất an ninh trực tự tìm ẩn nguy cơ mất an ninh trực tự
Trái quy định, tăng cường công tác xử lý qua thiết bị giám sát hành trình.
Và kết quả kiểm tra giám sát của các đơn vị quản lý đường cao tốc.
Cục Cảnh sát Giao thông chỉ đạo tăng cường công tác kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm.
Đặc biệt là xe máy đi vào đường cao tốc và xe khách dừng đổ đón trả khách không đúng quy định.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam tăng cường giám sát qua thiết bị giám sát hành trình.
Thông báo cho các sở giao thông vận tải có xe vi phạm để xử lý.
Liên quan đến việc không chấp hành các quy định trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Vào ngày 23 tháng 8 vừa qua, hai người dân đã bị thương vong vì đứng bắt xe trên tuyến đường này.
Theo thông an Công an tỉnh Phú Thọ, trưa ngày hôm qua 25 tháng 8.
Tài xế xe ô tô Audi có liên quan đến vụ tai nạn đã đến trình diện tại cơ quan công an.
Lái xe là Trần Văn Giáp, chú huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Trước đó vào lúc 17 h ngày 23 tháng 8, xe ô tô do một người tên Tuệ điều khiển trên tuyến.
Cao tốc Nội Bài Lào Cai, khi lưu thông tới km 67 662 thì bất ngờ va chạm với xe ô tô Audi màu trắng.
Hậu quả chị Nguyễn Thị Thanh đang đứng đợi xe khách bị tử vong tại chỗ.
Con chị Thanh là cháu Trần Thị Thương đứng bắt xe cùng bị thương nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn, tài xế đã điều khiển chiếc xe Audi bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, hệ thống camera của trạm thu phí IC6 đã ghi lại được hình ảnh xe Audi này và trên xe có hai người đàn ông.
Hiện cơ quan công an đang điều tra vụ việc.
Theo quy định thì người dân không được phép đi bộ hay đứng bắt xe trên tuyến đường cao tốc này.
Thưa quý vị, vào khoảng 10 giờ 50 phút sáng ngày 25 tháng 8.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt.
Công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ tại tuyến phố Hai Bà Trưng.
Phát hiện chiếc xe taxi mang biển kiểm soát 29A 79641 của hãng taxi Mai Linh vi phạm lỗi dừng đỗ đón trả khách không đúng nơi quy định.
Cảnh sát giao thông đã ra hiệu lệnh yêu cầu lái xe dừng xe xuống xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Không những lái xe taxi không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông mà còn nhấn ga đâm thẳng vào tổ công tác.
Hất Thượng úy Phạm Quốc Long ngã xuống đất rồi bỏ chạy qua nhiều tuyến phố, gây nguy hiểm cho người đi đường.
Trước thái độ coi thường pháp luật của lái xe taxi, tổ công tác đã dùng hai mô tô đuổi theo chặn giữ.
Bất chấp phía sau lực lượng cảnh sát giao thông và người dân liên tục ra tín hiệu dừng xe.
Chiếc taxi vẫn nhấn ga bỏ chạy qua nhiều tuyến phố.
Khi đi đến gần ngã tư Trần Hưng Đạo, Bà Triệu, cảnh sát giao thông đã dừng được chiếc xe.
Song lái xe taxi vẫn điên cuồng lao xe lên vỉa hè, lùi ngược về ngã tư rồi quay đầu xe bỏ chạy về phố Quang Trung.
Bất bình trước sự việc, nhiều người dân đã dùng xe mô tô hỗ trợ cảnh sát giao thông truy đuổi.
Đồng thời ra hiệu đảm bảo an toàn cho người dân đi trên đường.
Nhiều người dân bức xúc đã lao vào hành hung lái xe taxi nhưng lực lượng cảnh sát giao thông ngăn cản kịp thời.
Tại cơ quan công an, lái xe được làm rõ là Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại Sóc Sơn, Hà Nội.
Trong bản tường trình, lái xe taxi Nguyễn Văn Dũng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Một thông tin đáng chú ý, thưa quý vị, qua công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và công tác giải quyết tai nạn giao thông, hiện công an thành phố Hưng Yên đang tạm giữ lô xe 60 xe.
Đã quá thời hạn nhưng người vi phạm không đến xử lý.
Công an thành phố thông báo ai là chủ sở hữu, người quản lý hoặc người sử dụng hợp pháp các phương tiện.
Công an thành phố Hưng Yên đang tạm giữ thì đến liên hệ với đội cảnh sát giao thông công an thành phố Hưng Yên để giải quyết.
Số điện thoại 03213 869 343 và số 09.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày ra thông báo.
Nếu chủ sở hữu hoặc người sử dụng hợp pháp, người vi phạm không đến liên hệ giải quyết.
Thì số phương tiện này sẽ bị tịch thu bán đấu giá xung quỹ nhà nước theo quy định của pháp luật.
Ba bánh tự chế không đảm bảo các quy định về an toàn kỹ thuật.
Lưu thông trên các tuyến phố gây mất an toàn giao thông và trật tự đô thị.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hà Nội.
Đã triển khai một loạt các biện pháp xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Tuy nhiên thì việc xử lý của lực lượng chức năng vẫn gặp không ít khó khăn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Không khó để bắt gặp những vi phạm thế này lưu thông trên một số tuyến đường thành phố Hà Nội.
Người tham gia giao thông sử dụng xe mô tô cũ nát, không đủ tiêu chuẩn kỹ thuật, chở hàng cồng kềnh.
Không chỉ gây mất mỹ quan đô thị, những chiếc xe như thế này là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thậm chí khi bị lực lượng cảnh sát giao thông ra quân xử lý.
Nhiều trường hợp bất chấp nguy hiểm quay đầu bỏ chạy như thế này.
Thời điểm tháng 8, tháng 9 là thời điểm bắt đầu xung đột giao thông, lưu lượng giao thông vào thành phố là rất đông.
Đội cảnh sát giao thông số 4 đã xây dựng kế hoạch tập trung xử lý những phương tiện mà đã vượt đèn đỏ.
Chở hàng hóa cồng kềnh, chở ba người, chở quá số người quy định.
Không mang giấy tờ, không hoặc là không có giấy tờ hoặc không có đăng ký thì là lực lượng cảnh sát giao thông làm triệt để.
Với thiết kế sơ sài, không đăng ký, không qua kiểm định của cơ quan chuyên môn.
Nên những chuyến xe chở hàng như thế này khi lưu thông trên đường thường tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất lớn.
Điều đáng nói, người điều khiển phương tiện này đa số đều không có giấy tờ chứng minh được phép điều khiển phương tiện.
Chú phạm cái lỗi là không có thẻ thương binh.
Nhưng mà theo quy định là phải có thẻ thông minh mà lái mà sao chú không có?
Thì chú ở nông thôn thì bây giờ thỉnh thoảng thì mới gọi là chở thêm để kiếm tí tiền nuôi các cháu thôi.
Đối với cái xe ba bánh tự sản xuất và lắp ráp này, người điều khiển lái xe không có giấy phép lái xe theo quy định.
Xe không có đăng ký, xe này là xe tự sản xuất và lắp ráp.
Người điều khiển xe không phải là thương và bệnh binh và cũng không phải là người tàn tật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết, trong đợt cao điểm ra quân hơn một tháng vừa qua.
Đã xử lý hơn 200 phương tiện xe ba bánh tự chế, xe giả danh thương binh.
Tuy nhiên, để xử lý loại hình phương tiện này, lực lượng chức năng đang gặp không ít khó khăn.
Xử lý cái trường hợp này cũng rất khó.
Bởi vì là một cái xe ba bánh thường thường là không phải là thương binh.
Nhưng mà khi xử lý đến thì là lại có người nhà.
Là thương binh ra để xin hoặc là ra để cản trở cái lực lượng chức năng để thi hành nhiệm vụ.
Nhiều năm qua, những chiếc xe mô tô cũ nát, ba bánh tự chế.
Chở hàng cồng kềnh vẫn lưu thông thường xuyên trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thế nhưng với những.